Sáng nay, vùng áp thấp được xác định trên khu vực đất liền các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Cụ thể vào hồi 7 giờ, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng gần tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và tan dần.
Tuy nhiên, dự báo cho đến hết ngày mai 16 tháng 10, ở khu vực phía nam của tỉnh Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông. Riêng khu.
Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa to.
Như chúng tôi đã đưa tin, tại Đà Nẵng do ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây mưa lớn.
Vào tối qua 14 tháng 10, gần như toàn bộ thành phố đã bị ngập trong nước.
Nhiều nơi nước ngập sâu hàng mét, thậm chí dòng nước chảy xiết đã cuốn theo nhiều đồ đạc.
Và đến sáng nay dù nước đã rút nhưng người dân thành phố vẫn chưa khỏi bàng hoàng.
Bởi những gì mà trận ngập lụt lịch sử này đã gây ra.
Phóng viên Diệu Hằng ngay sau đây sẽ gửi tới quý vị những hình ảnh cụ thể từ Đà Nẵng.
Tôi đang có mặt tại tuyến đường Lê Duẩn thuộc quận Thanh Khê.
Như quý vị và các bạn có thể thấy là phía sau, hàng loạt xe ô tô bị chết máy từ đêm qua.
Người dân thành phố Đà Nẵng cho biết, trong hàng chục năm qua.
Thì đây là lần đầu tiên tuyến đường Lê Duẩn mới bị ngập sâu đến như vậy.
Đây là một trận mưa lịch sử chưa bao giờ thấy.
Như nhà chú là chưa bao giờ vô nước mà cũng vô nước.
Mình nhớ là hồi năm 99 hay 2000 gì đó là có một lần.
Hồi đó còn đi học thì là nước ở dưới Trần Nhật Vương thì nước cũng lên.
Nhưng mà ở đoạn này thì chưa bao giờ đâu.
Chưa bao giờ mình thấy cái cảnh này.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự thành phố Đà Nẵng.
Tính đến 4 giờ sáng ngày 15 tháng 10, thành phố Đà Nẵng chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Do ngập úng đô thị.
Lũ, lũ quét xảy ra.
Từ chiều ngày 14 tháng 10.
Trước đó, nhiều khu vực nội thành bị ngập sâu, nhất là vào lúc 22 h ngày 14 tháng 10.
Công an các đơn vị cùng các lực lượng cứu hộ cứu nạn xung kích đã vượt những đoạn ngập sâu.
Nước chảy xiết, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Đưa cano đặc chủng cứu nạn người dân ở một số khu vực như Túy Loan Tây 1.
Xã Hòa Phong và các hộ dân ở thôn Phước Hưng Nam, xã Hòa Nhơn.
Đến sáng nay, các lực lượng vẫn đang tiếp tục triển khai công tác hỗ trợ, khắc phục.
Tình trạng ngập úng ở một số nơi. Sáng nay thì thời tiết đã hết mưa, cho nên là chúng tôi triển khai chủ yếu là tập trung hút nước tại các tầng hầm, đặc biệt là các bệnh viện, các trụ sở làm việc của cơ quan đơn vị mà bị ngập, người ta có yêu cầu về cứu nạn đất cứu nạn cứu hộ thì chúng tôi triển khai hút nước.
Theo đài khí tượng thủy văn Trung Trung Bộ, hiện nay mực nước trên sông Vu Gia đang lên.
Sông Cẩm Lệ đang dao động trên mức báo động.
Hai, dự báo trong sáng.
Và chiều nay 15 tháng 10, lũ trên sông Vu Gia dao động ở mức báo động 3.
Sông Cẩm Lệ dao động ở mức báo động 2 rồi xuống chậm.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng, ngập lụt sâu những vùng trũng thấp.
Ven sông suối, lũ quét sạt lở đất ở vùng núi.
Các địa phương chủ động phương án ứng phó.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ hỗn chiến khiến hai người tử vong.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Qua truy xét nhanh trong đêm, lực lượng phối hợp đã tạm giữ 8 đối tượng trong vụ hỗn chiến trên.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm Lê Văn Mến, Lê Văn Nhớ, Lê Văn Thương, Trần Mộng Cầm.
Huỳnh Hoàng, Nguyễn Văn Nhanh, Trần Thị Kiều và một đối tượng tên Thuận.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Hùng Lý và Phan Gia Huy cùng chú tại Bình Dương.
Theo điều tra, vào chiều ngày 14 tháng 10, nhóm đối tượng trên rủ nhau đến một quán nhậu.
Trên đường Võ Thị Sáu, khu phố Khánh Hội, phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Lúc này nhóm của Lý cũng đang ngồi uống bia tại đây.
Trong lúc nhậu, giữa hai nhóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi đánh nhau.
Hậu quả làm hai người chết, một người bị thương. Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ án.
Đột nhập nhà chủ tịch huyện rồi dùng hung khí đe dọa cướp đi lượng lớn tài sản.
Ba đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với công an.
Thị xã Buôn Hồ và các đơn vị liên quan truy bắt nhanh chỉ sau 4 giờ đồng hồ gây án.
Trước đó khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk nhận được tin báo.
Tại nhà của bà Lê Thị Thiệt ở phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ xảy ra vụ cướp tài sản táo tợn.
Một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà, dùng roi điện, bình xịt hơi cay.
Đe dọa giết bà Thiệt rồi cướp đi một số lượng lớn tài sản của gia đình.
Bà Thiệt là vợ của ông Vũ Văn Mỹ.
Chủ tịch UBND huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Thời điểm này, ông Mỹ đã đi làm và chỉ có vợ ở nhà một mình.
Ngay sau đó, đồng chí Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo các lực lượng điều tra truy bắt các đối tượng gây án.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an thị xã Buôn Hồ.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để tập trung xác minh truy bắt đối tượng.
Gây án qua cái ghi lời khai của bị hại cùng với lại công tác khám nghiệm hiện trường.
Thì xác định các đối tượng hoạt động hết sức tinh vi, chúng dùng khăn bịt mặt đột nhập từ phía sau vào.
Sau đó rồi thực hiện cái hành vi khống chế đối với lại chủ nhà và cướp tài sản, sau đó nhanh chóng tẩu thoát.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Phó Giám đốc Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Và công an thị xã Buôn Hồ đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều.
Tổ truy bắt đối tượng gây án. Chỉ sau 4 giờ đồng hồ tiếp nhận tin báo, lực lượng công an đã bắt giữ thành công.
Ba đối tượng gây ra vụ cướp là Nguyễn Văn Giáp, chú thành phố Buôn Ma Thuột, Phạm Minh Cường, chú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và Trần Vương Trọng Nghĩa, chú huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của ba đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tiền và vàng là tăng vật của vụ án.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã theo dõi nhà bà Thiệt từ nhiều ngày trước và nắm chắc quy luật sinh hoạt của gia đình để đột nhập trộm cắp tài sản.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 14 tháng 10, các đối tượng thuê xe ô tô đi từ thành phố Buôn Ma Thuột đến địa điểm gây án.
Tại đây, Cường ở lại trong xe chờ sẵn, còn Giáp và Nghĩa đột nhập vào nhà, tháo hệ thống camera an ninh và dùng hung khí đe dọa giết bà Thiệt, cướp tài sản.
Bắt đầu hơn 1 giờ sáng thì anh Cường có chở em.
Em mới Giáp xuống chỗ đèo Hà Lan và nghỉ ở đó và có phân công nhiệm vụ cho em và Giáp.
Đến sáng sớm thì em với Giáp leo hàng rào đằng sau vô nhà, xong rồi vòng lên cửa trước vô.
Giáp đi lục lọi phòng này phòng kia, xong rồi chạy ra chỗ em thì có thấy bà chủ nhà đang mở cửa từ phòng khác ra.
Riêng em thì có cầm một roi điện nhưng mà không có dí.
Còn Giáp có cầm.
Được biết, Cường từng có một tiền án 15 năm tù về tội giết người.
Giáp và Nghĩa mỗi người có 4 tiền án cùng với tội trộm cắp tài sản.
Cả ba đối tượng quen biết với nhau trong trại giam.
Trong đó, Giáp mới ra tù được 5 tháng thì đến nay cả ba lại tiếp tục dắt nhau vào nhà giam.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang làm rõ số tài sản mà ba đối tượng này cướp được.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Với hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Đào Văn Thái, chú huyện Hữu Lũng vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với công an huyện Cao Lộc khởi tố.
Vào ngày 17 tháng 9, biết một phụ nữ trú tại huyện Cao Lộc có nhu cầu đổi tiền Trung Quốc.
Thái đã liên hệ qua Zalo và nói mình có khả năng đổi tiền.
Sau đó đối tượng đã trao đổi thống nhất với chị này đổi hơn 100 triệu đồng để lấy 30.000 nhân dân tệ.
Theo tỷ giá thỏa thuận. Tuy nhiên, sau khi bị hại chuyển tiền, Thái đã không giao tiền như thỏa thuận.
Và chặn mọi liên lạc. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận sau khi nhận được hơn 100 triệu đồng đã sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đang tiến hành điều tra một nhóm các cá nhân có hành vi.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Ford Việt Nam có địa chỉ tại phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ 4 nhân viên của công ty có hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức bao gồm Nguyễn Tiến Tùng, chú tại huyện Tứ Kỳ, Nguyễn Đức Quang.
Tạ Văn Tuyền và Nguyễn Phú Kiều, chú tại huyện Ninh Giang.
Số giấy tờ được các cá nhân làm giả và sử dụng bao gồm bằng tốt nghiệp trung cấp chuyên nghiệp công nghệ kỹ thuật ô tô.
Bằng kỹ sư kỹ thuật điện, điện tử và bằng tốt nghiệp cao đẳng nghề của các trường đại học Sao Đỏ, Hải Dương.
Đại học Công nghiệp Hà Nội và Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã đặt mua số giấy tờ giả trên qua mạng xã hội với giá dao động từ 2 đến 15 triệu đồng. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Mở đầu là thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung. Từ tối qua đến sáng nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có lượng mưa phổ biến từ 90 đến hơn 400 mm, đặc biệt ở hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông có những điểm mưa trên 400 mm.
Sông Thạch Hãn qua địa bàn huyện Đắk Rông đã ở trên mức báo động 3, nước sông dâng cao gây chia cắt và ngập lụt ở nhiều địa phương.
Tại xã Triệu Nguyên, Ba Lòng, nước sông dâng cao gây ngập lụt và chia cắt hơn 1.000 hộ dân.
Đặc biệt là tại cầu tràn Ba Lòng, nước ngập qua tràn hơn 3 mét nước, người dân đã bị chia cắt hoàn toàn với bên ngoài.
Tại huyện Đắk Rông có 154 ngầm tràn đã bị ngập.
Trong đó có hơn 50 ngầm tràn nối liền với bên ngoài bị ngập, có nơi ngập sâu hơn 3 mét, chia cắt hàng ngàn hộ dân.
Quốc lộ 15D bị chia cắt, tuyến đường Hồ Chí Minh cũng bị chia cắt hai điểm là km 265 và km 273 với mực nước ngập khoảng 0,5 đến 1 m gây ách tắc giao thông.
Mực nước tại các thủy điện trên địa bàn Đắk Rông đã vượt ngưỡng từ 2 đến 7 mét.
Còn đối với huyện Hướng Hóa, từ đêm qua đến sáng nay, mưa to nên các điểm cầu tràn đã ngập nước.
Chia cắt các tuyến đường tỉnh lộ.
Tuyến Lìa, 587 đường vào xã Húc, đường vào xã Hướng Sơn.
Nước sông Sepol đang tiếp tục lên.
Huyện Đắk Rông và Hướng Hóa đã di rời hơn 300 hộ dân.
Huyện Đắk Rông ngày hôm nay đã cho học sinh nghỉ học.
Hiện các phương án ứng phó với mưa lũ đang được các địa phương ở tỉnh Quảng Trị triển khai quyết liệt.
Trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng, trận mưa lịch sử vào đêm qua đã gây ngập úng và sạt lở nhiều tuyến đường.
Ngày hôm nay, công tác khắc phục đang được khẩn trương triển khai.
Để giúp các phương tiện có thể nhanh chóng lưu thông trở lại.
Khu vực hầm Hải Vân, từ đêm ngày 14 tháng 10.
Đoạn từ hầm phía nam đến cầu số 1 đường dẫn phía nam hầm đường bộ Hải Vân xảy ra lũ lớn.
Lượng nước kèm theo đất đá, gỗ đổ từ sườn núi xuống khu vực đầu cửa hầm.
Quảng trường phía Nam và đường dẫn ngày càng nhiều.
Giao thông gián đoạn.
Từ 20 giờ 45 phút đêm qua, 14 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp với lực lượng quản lý hầm.
Để dừng các phương tiện lưu thông qua hầm Hải Vân.
Cho đến sáng nay 8 giờ 15, hầm số 2 đã được lưu thông.
Các phương tiện lưu thông một chiều.
Và hiện nay thì công tác khắc phục sự cố vẫn đang được tiếp tục diễn ra.
Để có thể lưu thông tiếp hầm số 1.
Anh em ở trạm là bây giờ là ứng trực và đồng thời là thay ca tại chốt.
Là khi nào mà.
Tuyến đường mà được thông suốt thì lực lượng mới rút.
Còn bây giờ là vẫn phối hợp.
Khi nào cũng có lực lượng ở đây để phối hợp để thông hầm.
Khu vực bán đảo Sơn Trà, nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Đặc biệt đoạn đường Hoàng Sa có hai điểm sạt lở nghiêm trọng.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân và du khách.
Không lên bán đảo Sơn Trà tham quan du lịch thời điểm này.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng đã rào chắn và cắt cử người canh gác.
Không cho người và phương tiện đi qua khu vực sạt lở.
Sở Giao thông cũng đã cùng với các lực lượng chức năng.
Đã triển khai công tác rào chắn, phân luồng cũng như là đảm bảo an toàn giao thông.
Hiện nay thì cái hướng tuyến hiện nay tương đối thuận lợi do hướng Bàn Cờ.
Nên chúng ta sẽ đi theo cái hướng khác để theo đường Lê Văn Lương.
Để mà đi đến các khu vực, đồng thời để xử lý khắc phục các cái sụt trượt ở trên đường Hoàng Sa.
Sở Giao thông Vận tải cũng đang khẩn trương phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra khắc phục thiệt hại sạt lở các tuyến đường giao thông.
Theo phân cấp quản lý, bảo đảm giao thông được thông suốt.
Riêng tại các tuyến hầm chui đến sáng ngày 15 tháng 10 vẫn đang còn hiện tượng ngập úng.
Lực lượng công an đã phối hợp với các đơn vị tiến hành rút nước lưu thông tuyến.
Các phương tiện, nhất là phương tiện xe ô tô bị chết máy.
Người dân cũng đang khẩn trương sửa chữa, giải phóng các tuyến đường.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các đơn vị sớm cập nhật đầy đủ tình hình.
Thiệt hại do mưa lũ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự thành phố.
Cần có những phân tích, đánh giá, rút ra những kinh nghiệm.
Cũng như biện pháp khắc phục các vấn đề trong trận mưa lũ vừa qua.
Nhất là công tác dự báo, công tác chỉ đạo và lãnh đạo, các phương án phòng chống thiên tai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quyết định khởi tố vụ án ngày 4 tháng 10 năm 2021.
Liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư FIC.
Do Vũ Thị Hoàng Oanh làm giám đốc, đại diện theo pháp luật.
Bằng hình thức giao dịch tư vấn, quảng cáo với các khách hàng về chương trình đầu tư bất động sản.
Du học, định cư tại Canada không đúng sự thật, Oanh đã làm cho khách hàng tin tưởng.
Ký hợp đồng, đặt cọc, chuyển tiền vào tài khoản theo chỉ thị.
Sau đó không thực hiện cam kết, chiếm đoạt số tiền trên 7 tỷ đồng để sử dụng cá nhân.
Để phục vụ công tác điều tra, xử lý vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh yêu cầu bị can Vũ Thị Hoàng Oanh ra đầu thú.
Và các nhân viên tên Mai, Đức trình diện làm rõ các sai phạm.
Đề nghị các cá nhân, tổ chức có các giao dịch với công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư FIC bị lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh, địa chỉ 674 đường 3 tháng 2, phường 14, quận 10, tp Hồ Chí Minh, gặp điều tra viên Lê Trung Luân.
Số điện thoại 0989 984 568 để cung cấp thông tin tài liệu có liên quan.
Đêm qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã phát hiện một kho sang chiết khí N2O, còn gọi là khí cười, tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Qua công tác kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ số lượng lớn bình khí.
Kho sang chiết khí N2O nằm cuối con ngõ 165 Cầu Giấy.
Vào thời điểm kiểm tra, tại kho có hơn 100 bình khí loại to và nhỏ.
Trong đó 20 bình còn khí, gần 100 vỏ bình và 3 bình to.
Ngoài ra còn có số lượng lớn quả bóng chưa sử dụng.
Chủ kho hàng này cho biết khí sẽ được sang chiết từ bình to sang các bình nhỏ.
Sau đó đem đi bán cho các quán karaoke, bar trên địa bàn thành phố.
Hà Nội. Bình này mình là mấy khí này mình lấy đâu anh? Đây, trên mạng đấy.
Thì mình.
Mình lấy cái này lâu chưa? Mới được. Mới.
Trên mạng là cái web nào anh? Trang.
trên mạng bán chỗ nổi trên mạng
Sẽ sáng chiết từ bình to sang bình nhỏ.
Sau đấy là sử dụng màng co phủ ra ngoài.
Sử dụng máy khò khò.
Dính cái này vào.
Để làm tem.
Các đối tượng thì rất hay đổi địa điểm, đổi địa điểm liên tục.
Nên là gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Ở đây chúng tôi phải trinh sát mất hơn một tuần.
Phát hiện là các đối tượng tập kết hàng ở kho này.
Và có cả sáng chiết.
Từ bình 20 cân sang bình 5 cân.
Đóng cửa.
Thời gian tới chúng tôi sẽ làm rõ về nơi nhập hàng của các đối tượng.
Và số lượng hàng hóa mà các đối tượng tiêu thụ trong một ngày.
Theo lực lượng chức năng.
Chủ kho dùng các loại xe ô tô khác nhau để chở bình khí về tập kết tại kho.
Sau khi xăng chiết ra các bình nhỏ.
Sẽ điều động nhân viên dùng xe máy để đi giao hàng.
Người giao hàng sẽ cho bình vào vali hoặc túi để vận chuyển.
Toàn bộ số bình khí tại kho được niêm phong và thu giữ.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục đấu tranh làm rõ sự việc.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng với tinh thần khẩn trương nhất.
Lực lượng công an Thừa Thiên Huế đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cùng trang thiết bị chuyên dụng xuyên đêm.
Cứu giúp nhiều người dân, sinh viên bị mắc kẹt trong mưa lụt.
Tại xóm Gióng, phường An Tây, tp Huế.
Ngay khi nhận tin báo, hàng chục người dân, sinh viên.
Bị uy hiếp tính mạng do nước lụt đột ngột dâng cao tại xóm Gióng, phường An Tây, thành phố Huế.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Đại tá Nguyễn Đình Thừa, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Mặc dù trời tối, mưa tầm tã, nước lũ chảy xiết.
Cán bộ chiến sĩ công an Thừa Thiên Huế triển khai lực lượng, phương tiện.
Thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn.
Vị và các bạn, lúc này là 3 giờ sáng, trước tình hình diễn biến mưa bão diễn biến phức tạp thì tại xóm Hành, phường An Tây, thành phố Huế thì hàng chục người dân đã bị mắc kẹt trong mưa lũ. Thì trước tình hình đó, thực hiện ý kiến chỉ đạo ban giám đốc công an tỉnh thì lực lượng cứu hộ cứu nạn phối hợp với công an thành phố và các đơn vị liên quan đã triển khai lực lượng phương tiện.
Có mặt kịp thời tại hiện trường để đưa người dân đến nơi an toàn.
Trần Hồng đưa tin từ hiện trường.
Xóm Gióng lâu nay được xem như rốn lũ địa bàn thành phố Huế.
Với địa hình khá phức tạp, nước lên rất nhanh và chảy xiết.
Gây nguy hiểm cho người dân và cả lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Ngay trong đêm, với tinh thần nỗ lực quyết tâm bảo vệ tính mạng.
Sức khỏe và tài sản cho nhân dân, cán bộ chiến sĩ công an Thừa Thiên Huế đưa hàng chục người dân.
Trong đó chủ yếu phụ nữ, trẻ em, người già yếu đến tạm trú ẩn tại công an phường an toàn.
Tại đây, Ubnd phường An Tây phối hợp với công an thành phố Huế.
Bố trí chỗ nghỉ cho bà con nhân dân yên tâm tránh lụt.
Sau khi nhận được cái tin báo của nhân dân thì thực hiện chỉ đạo của ban giám đốc.
Lực lượng cứu nạn triển khai thực hiện đến.
Người dân từ nơi thấp trũng đến nơi an toàn cho người dân.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình mưa lụt.
Ban giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhanh chóng triển khai lực lượng khẩn trương giúp dân ứng phó thiên tai.
Đặc biệt với phương châm bốn tại chỗ, không để bị động bất ngờ.
Giảm thiểu thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Với quan điểm tính mạng con người là trên hết, là quan trọng nhất.
Nhiều địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Ngày đêm bám địa bàn, phối hợp với ban ngành giúp dân phòng chống thiên tai.
Mưa gió bão lụt thì bất thường.
Hiện nay theo dự báo thì còn diễn biến phức tạp.
Thì lực lượng công an tỉnh thì lúc này cũng sẵn sàng.
Và đã huy động tổng lực về các cơ sở.
Và có những đội ứng trực tại cơ quan.
Để sẵn sàng giúp dân khi nào có yêu cầu.
Đặc biệt trên quốc lộ 1A và nhiều.
Tuyến đường liên huyện liên xã.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các huyện.
phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Tập trung huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp tuần tra, điều hòa, hướng dẫn giao thông.
Hiện do mực nước ngập sâu.
Gây nguy hiểm cho người và phương tiện.
Nên lực lượng chức năng lập rào chắn.
đặt biển cấm các phương tiện lưu thông qua lại.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.